thủ tướng chính phủ điện
Tai và tìm kiếm cứu nạn, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam, báo Nhân dân. Từ đêm ngày 23 tháng 6 ở các tỉnh miền núi và Trung du.
Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Mưa lũ lớn đầu mùa đã gây sạt lở đất, thiệt hại.
Về người và tài sản tại các tỉnh miền núi, nhất là tại các tỉnh Lai Châu và Hà Giang. Một số người.
Hiện còn đang mất tích. Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc tới thân nhân các.
Gia đình có người bị thiệt mạng. Để chủ động đối phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, giảm thiểu.
Thiệt hại do thiên tai, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh và các bộ ngành, cơ quan liên quan.
Tập trung chỉ đạo ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, tổ chức tìm kiếm người còn mất tích.
Cứu chữa người bị thương, thăm hỏi động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, mai táng người bị.
Thiệt mạng, hỗ trợ chỗ ở, lương thực, thực phẩm, không để người dân bị đói. Tiếp tục kiểm tra.
Rà soát các khu vực có nguy cơ trượt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán di rời dân cư.
Bảo đảm an toàn, tăng cường tuyên truyền cảnh báo, hướng dẫn người dân chủ động phòng ngừa.
Cử người canh gác, hướng dẫn giao thông tại các khu vực có nguy cơ bị sạt lở, ngập sâu.
Nước chảy xiết, nhất là qua các ngầm tràn, hạn chế thiệt hại do mưa lũ.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo.
Các lực lượng đóng chân trên địa bàn tham gia hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục hậu quả.
Mưa lũ, hỗ trợ lực lượng phương tiện cho địa phương khi có yêu cầu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương chỉ đạo rà soát, kiểm tra vận hành.
Bảo đảm an toàn đê điều hồ đập. Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan chức năng kiểm tra.
Khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, bảo đảm giao thông thông suốt trên các tuyến quốc lộ.
Kịp thời hỗ trợ địa phương khắc phục sự cố trên các trục giao thông chính.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Tổng cục Khí tượng Thủy văn tiếp tục theo dõi diễn biến của mưa lũ.
Thường xuyên cập nhật thông tin để nhân dân biết chủ động phòng tránh.
Các bộ ngành khác theo chức năng nhiệm vụ của mình có trách nhiệm chỉ đạo, phối hợp, hướng dẫn các địa phương.
Triển khai ngay các phương án đối phó với mưa lũ, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Vật tư cần thiết để khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức thường trực theo dõi tổng hợp diễn biến mưa lũ.
Đôn đốc chỉ đạo các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện các biện pháp cụ thể đối phó với mưa lũ.
Đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo khi vượt thẩm quyền.
Thưa quý vị và các bạn, do mưa lớn kéo dài từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Xuất hiện lũ ống lũ quét ở một số địa phương, khiến 3 người chết, 3 người mất tích, 5 người bị thương.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại trên 40 tỷ đồng.
Theo Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu báo cáo.
Ba nạn nhân bị thiệt mạng là do sạt lở núi, đá đè hoặc do bất cẩn bị ngã khi đi qua suối làm nương.
Ba nạn nhân hiện còn mất tích và 5 người dân bị thương, hiện sức khỏe đang bình phục.
Mưa lũ đã làm thiệt hại nhiều tuyến đường, gây sạt lở và ách tắc giao.
Thông trên tuyến quốc lộ 4D từ Lai Châu đi Lào Cai, tuyến quốc lộ 12, quốc lộ 4H.
Mưa lũ làm trôi một cầu cứng qua suối Nậm Mít thuộc bản Lào, bản Vè, xã Mường Mít, huyện Than Uyên.
Mưa lũ cũng đã làm hư hỏng hai công trình thủy lợi tại huyện Mường Tè.
Nhiều diện tích lúa hoa màu đang vào mùa thu hoạch của người dân ở các địa phương như Than Uyên.
Tân Uyên, Tam Đường, Sìn Hồ bị thiệt hại.
Nhiều diện tích ao cá, diện tích nuôi cá nước lạnh ở các huyện bị thiệt hại.
Ước thiệt hại ban đầu trên 40 tỷ đồng. Để khắc phục các cái thiệt hại về cơ sở hạ tầng cũng như là khắc phục cái sự cố cho nhân dân thì đang huy động các phương tiện cùng kết hợp với Sở Giao thông để huy động các phương tiện.
Hiện cơ quan tìm kiếm cứu nạn, phòng chống thiên tai tỉnh Lai Châu và các địa phương đang khẩn trương.
Cùng người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Tuy nhiên, hiện tại nhiều địa phương của Lai Châu vẫn đang tiếp tục có mưa lớn.
Việc khắc phục hậu quả đang gặp nhiều khó khăn.
Tình hình mưa lũ còn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Còn tại Hà Giang, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Từ đêm 23 đến sáng 24 tháng 6, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa to diện rộng.
Mưa lớn đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản của nhân dân.
Tại xã Lũng Tám, huyện Quản Bạ.
Mưa lớn đã làm sập.
Nhà dân khiến hai người chết.
Tại các huyện Quang Bình, Quản Bạ, thành phố Hà Giang.
Mưa lớn đã làm 25 nhà dân bị sập, nước lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Gần 500 nhà bị ngập úng, trong đó có nhiều nhà phải di rời khẩn cấp.
Hàng chục công trình thủy lợi, điểm trường, nhà trụ sở thôn bị sạt lở hư hỏng.
Tuyến quốc lộ 4C nối từ thành phố Hà Giang lên 4 huyện thuộc công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Bị đất đá sạt lở, nhiều đoạn gây tình trạng ách tắc giao thông cục bộ.
Về nông nghiệp có hơn 50 hectare hoa màu bị ngập úng.
Ảnh hưởng đến năng suất sản lượng, ước thiệt hại gần 10 tỷ đồng.
Các huyện thành phố đã huy động các lực lượng công an, bộ đội, dân quân đến các điểm xảy ra thiên tai.
Để giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời cử cán bộ đến các hộ dân ra soát, kiểm đếm thiệt hại để hỗ trợ kịp thời.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp Tây Bắc Đông Nam kết hợp với xoáy thấp.
Nên từ 24 đến 26 tháng 6, Bắc Bộ có mưa rào và dông trên diện rộng, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ hôm nay ngày 24 tháng 6 đến hết ngày 26 tháng 6.
Ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng, khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông mạnh. Thời gian mưa to tập trung vào đêm và sáng.
Dự báo trong 3 đến 6 giờ tới, khu vực các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang tiếp tục có mưa.
Lượng mưa giao động từ 40 đến 70 mm.
Trong 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất, lũ quét có nguy cơ xảy ra ở các huyện Mường Tè, Sìn Hồ, Tân Uyên của tỉnh Lai Châu.
Mường La, Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La, Sapa, Văn Bàn của tỉnh Lào Cai, Hoàng Su Phì, Bắc Mê, Xín Mần, Bắc Quang của tỉnh Hà Giang.
Mù Cang Chải, Lục Yên.
Trạm Tấu, Yên Bình của tỉnh Yên Bái. Dự báo mực nước trên sông Lô tại Hà Giang tiếp tục lên nhanh.
Và có khả năng sẽ đạt đỉnh ở mức 104 m trên báo động 3 1 m.
Vào trưa chiều nay xuống chậm. Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 6, trên thượng lưu sông Đà, sông Thao sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên trên sông Đà và sông Thao đạt mức từ 2 đến 4 mét.
Đỉnh lũ sông Thao tại Yên Bái có khả năng đạt mức báo động 1.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Cạn, Yên Bái, Hà Giang và Tuyên Quang.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, sáng 24 tháng 6 tại Lào Cai đã xuất hiện mưa vừa mưa to gây ngập úng, sạt lở, thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản của người dân.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác chuẩn bị và chủ động ứng phó với thiên tai nên không có thí sinh nào bị ảnh hưởng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Lào Cai cho biết, mặc dù mưa lớn kéo dài cả ngày gây ngập úng, ách tắc cục bộ nhiều tuyến đường liên huyện, liên xã.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác chuẩn bị trước kỳ thi, trong đó có công tác bố trí chỗ ở nội trú cho các thí sinh ở xa.
Nên từ ngày 23 tháng 6, toàn bộ các thí sinh ở xa các điểm thi đã về hết các trường nội trú của huyện hoặc về gần các điểm thi để ở.
Chính vì vậy cho đến thời điểm hiện tại.
Báo cáo từ các.
Điểm thi cho thấy không có thí sinh nào bị ảnh hưởng vì mưa lũ chia cắt mà không đến dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm nay tỉnh Lào Cai có 16 điểm thi với 6.249 thí sinh đăng ký dự thi.
Theo dự báo trong những ngày tới, mưa vẫn sẽ tiếp tục.
Do đó, tỉnh Lào Cai cũng chỉ đạo các đơn vị chủ động các biện pháp ứng phó khi xảy ra thiên tai, tăng cường phối hợp, hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh tốt nhất có thể.
năm nay tỉnh lào cai cũng chỉ đạo các biện phó khi xảy ra thiên tai tăng cường phối hợp hỗ trợ thí sinh tốt nhất có thể
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước sẽ có gần 40.000 phòng thi, hơn 45.000 cán bộ, giảng viên từ các trường đại học cũng đã lên đường về các địa phương tham gia phối hợp tổ chức thi.
Tổng số thí sinh dự thi để được xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông là hơn 879 thí sinh.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh đã đăng ký dự thi cả hai bài tổ hợp thì phải thi đầy đủ hai bài thi này.
Nếu thí sinh bỏ một trong hai bài thi sẽ bị coi là dự thi không đủ số bài thi và không được xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau buổi làm thủ tục dự thi, nghe phổ biến quy chế thi, lịch thi vào chiều ngày 24 tháng 6.
Bắt đầu từ sáng ngày 25 tháng 6, thí sinh sẽ bước vào môn thi đầu tiên là môn ngữ văn với thời gian làm bài 120 phút.
Các môn thi tiếp theo là toán, bài thi khoa học tự nhiên, ngoại ngữ, bài thi khoa học xã hội.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Để phục vụ tốt nhất cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoạt động tiếp sức mùa thi đã và đang nỗ lực tối đa với 100% điểm trực tiếp sức mùa thi của sinh viên tình nguyện.
Luôn sẵn sàng hỗ trợ các thí sinh và phụ huynh trước, trong và sau kỳ thi.
Tính đến ngày 24 tháng 6, 100% các điểm tiếp sức mùa thi tại thành phố Hồ Chí Minh đã trực chiến đầy đủ.
Sẵn sàng triển khai các hoạt động hỗ trợ thí sinh và phụ huynh có nhu cầu.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Tổng cộng có gần 8.000 sinh viên tình nguyện tham gia tiếp sức mùa thi với các hoạt động thiết thực như.
Hỗ trợ thí sinh tại các bến xe, bến tàu, nhà ga, hướng dẫn đường đi, địa điểm thi, phương tiện di chuyển.
Cục Cảnh sát giao thông điều phối giao thông ngay tại địa điểm thi và các giao lộ lân cận.
Hướng dẫn phụ huynh đưa con đi thi dừng, đậu xe đúng quy định, đảm bảo an ninh trật tự tại điểm thi.
Một số đội hình tình nguyện còn thực hiện các vật phẩm bằng tay để tặng thí sinh như một.
Lời chúc tự tin may mắn trong kỳ thi, vẽ tranh cổ vũ tinh thần thí sinh sẵn sàng.
Giúp đỡ những thí sinh khuyết tật hoặc thí sinh quên mang vật dụng đi thi.
bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế ngày hai mươi bốn tháng sáu truyền thông triều tiên đã kêu gọi
thực hiện đúng thỏa thuận đạt được trong hội nghị thực hiện đúng thỏa thuận đạt được trong hội nghị thực hiện đúng thỏa thuận đạt được trong hội nghị
Thượng đỉnh giữa nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un với Tổng thống Mỹ Donald Trump ở Singapore hôm 12 tháng 6.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng chuẩn bị trao trả các hài cốt lính Mỹ tử trận.
Trong chiến tranh Triều Tiên từ năm 1950 đến năm 1953.
Trang tin Urimin Jokiri của Triều Tiên khẳng định lập trường vững chắc, kiên định của nước này là mở ra tương lai mới.
Cho hòa bình và an ninh của thế giới. Trang tin này nhấn mạnh bằng việc thực thi chính xác tuyên bố chung.
Mà Triều Tiên và Mỹ đã công bố, Bình Nhưỡng sẽ tận tụy thực thi trách nhiệm của mình nhằm giải quyết những căng thẳng.
Cũng như các mối quan hệ thù địch kéo dài nhiều thập niên qua, đồng thời mở ra một thời đại mới trong quan hệ hợp tác Triều Mỹ.
Trong khi đó, tờ báo DPRK Today cũng có bài viết tương tự khẳng định con đường hướng tới thực thi triệt để tuyên bố chung Triều Mỹ.
Là con đường bảo đảm các lợi ích chung của nhân dân hai nước, đồng thời bảo đảm hòa bình, an ninh thịnh vượng.
Trên bán đảo Triều Tiên và trên thế giới.
Việc trao trả các hài cốt là một phần trong thỏa thuận đạt được tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Vốn còn bao gồm thiết lập các quan hệ song phương mới và cùng nỗ lực xây dựng một cơ chế hòa bình, bền vững và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Cùng với quyết định của Mỹ và Hàn Quốc ngừng tập trận chung, việc trao trả hài cốt binh sĩ Mỹ được cho là sẽ tác động tích cực.
Đến các cuộc đàm phán về phi hạt nhân hóa trong thời gian tới giữa hai bên.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa bảo vệ quan điểm cứng rắn của mình về việc người di cư vượt biên giới Mỹ với Mexico.
Đồng thời tán dương chính quyền của mình đã làm tốt công việc này.
Ông khẳng định cách tiếp cận của ông sẽ giúp nước Mỹ mạnh mẽ hơn.
Trong bài phát biểu tại hội nghị Đảng Cộng hòa bang Nevada, Tổng thống Donald Trump khẳng định nước Mỹ cần phải có những đường biên giới vững chắc.
Ông đồng thời nhấn mạnh rằng với tỷ lệ thất nghiệp hiện ở mức 3,8.
Nước Mỹ cần những người nhập cư tới để làm việc, có các phẩm chất và năng lực xứng đáng để được nhập cư hợp pháp vào Mỹ.
Trước đó ngày 20 tháng 6, trước làn sóng chỉ trích gay gắt đối với chính sách không khoan nhượng nhằm ngăn chặn dòng người nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh hủy bỏ quy định chia tách trẻ em trong các gia đình nhập cư bất hợp pháp vào Mỹ với bố mẹ chúng ngay tại khu vực biên giới với Mexico.
Tuy nhiên, nội bộ chính giới Mỹ vẫn chia rẽ sâu sắc về vấn đề này, dẫn tới việc Hạ viện Mỹ không thông qua được phiên bản dự luật di trú cứng rắn được Tổng thống Trump ủng hộ.
Cũng như phải quyết định hoãn cuộc bỏ phiếu đối với một dự luật phiên bản ôn hòa hơn.
Sau khi xảy ra vụ tấn công tại buổi lễ vận động tranh cử của đảng cầm quyền tại Zimbabwe trong 24 giờ qua, nhiều quốc gia trong khu vực và trên thế giới đã lên án vụ tấn công này.
Trong một tuyên bố ngày 23 tháng 6, Bộ Ngoại giao Ai Cập lên án mạnh mẽ vụ tấn công nhằm vào chiến dịch tranh cử của Tổng thống Zimbabwe Emmerson Mnangagwa.
Tuyên bố bày tỏ tình đoàn kết của Ai Cập với chính phủ và người dân Zimbabwe.
Ông mô tả cuộc tấn công là một sự xúc phạm đến nền dân chủ và là hành động sai lầm nhằm phá hủy mong muốn tự do của những người yêu hòa bình tại Zimbabwe.
Mỹ và Anh đã lên án vụ tấn công vốn bị truyền thông nhà nước gọi là một vụ mưu sát.
Đại sứ quán Mỹ tại Zimbabwe bình luận trên mạng xã hội rằng mọi hình thức bạo lực chính trị là không thể chấp nhận.
Đi ngược lại với tiến trình đưa đất nước lên phía trước và giành vị thế trên trường quốc tế.
Đại sứ quán Anh tại Zimbabwe cũng đưa ra tuyên bố tương tự.